Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và trồng cây thuốc phiện, đối tượng Lường Văn Tuấn.
Sinh năm 1997, trú tại bản Co Luống, xã Mường Phăng, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị lực lượng công an thành phố Điện Biên Phủ bắt quả tang.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an xã Mường Phăng và công an thành phố Điện Biên Phủ.
Phát hiện phía sau nhà của Lường Văn Tuấn có 10 cây thuốc phiện đã ra hoa, có quả.
Được che đậy bởi tấm phên tre.
Khai thác mở rộng điều tra, tổ công tác phát hiện đối tượng Lường Văn Tuấn.
Có tàng trữ một túi ni lông bên trong có chứa chất bột nghi là heroin được cất giấu dưới đệm.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận túi ni lông chứa chất bột nói trên là heroin.
Tuấn mua lại của một đối tượng lạ mặt với mục đích để sử dụng cá nhân.